Chi cục trưởng Chi cục Phát triển Nông nghiệp và Thủy lợi tỉnh Long An cho biết, trên địa bàn xã Nhị Thành và xã Tân Thành, thị trấn Thủ Thừa, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An xuất hiện mưa to kèm theo dông lốc xoáy đã làm 9 người bị thương phải nhập viện và hàng trăm căn nhà tốc mái.
Theo đó, lốc xoáy xuất hiện vào khoảng 17 giờ 45 phút ngày 14 tháng 7 đã làm sập và tốc mái 395 căn nhà, 2 doanh nghiệp, 9 trường học, 3 phòng làm việc, nhiều cây xanh, biển báo, trụ điện bị đổ ngã. Lốc xoáy cũng khiến 9 người bị thương. Tổng thiệt hại ước tính hơn 6,5 tỷ đồng.
Sáng qua 15 tháng 7, chính quyền địa phương tổ chức đoàn đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ những gia đình có nhà bị sập hoàn toàn 4 triệu đồng, hỗ trợ khắc phục sửa chữa lại nhà bị tốc mái, khẩn trương khắc phục thiệt hại ở trường học.
Trong thời gian sớm nhất, ngành điện cũng tập trung sửa chữa các trụ điện đổ để có điện phục vụ cho nhân dân. Hiện đã khắc phục xong trên địa bàn thị trấn Thủ Thừa.